Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm.
Chúc Tết cán bộ y tế Bệnh viện K và cùng quỹ Ngày Mai Tươi Sáng thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ bệnh nhân bị ung thư tại Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, Hà Nội.
Ghi nhận những chuyển biến tích cực về thái độ, phong cách phục vụ của y bác sĩ.
Việc cải tiến quy trình khám bệnh và nỗ lực giảm nằm ghép giường.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ mong muốn Bệnh viện Ca Trung ương.
Tiếp tục trau dồi y đức, xứng đáng là nơi người dân gửi gắm niềm tin hy vọng khi đến khám và chữa bệnh.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, chủ trương của Đảng, Nhà nước là huy động mọi nguồn lực từ ngân sách nhà nước.
Xã hội hóa và các nguồn lực đầu tư cho y tế nhằm ngày càng đáp ứng được nguyện vọng của người dân.
Nhất là bệnh ung thư trên cả nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Quỹ Ngày mai tươi sáng đã tới thăm hỏi.
Động viên, hỗ trợ hai bệnh nhân ung thư vú giai đoạn muộn gồm bệnh nhân Nang Bua Thong.
Tuổi, quốc tịch Lào và bệnh nhân Trần Thị Tuyết, 40 tuổi, có chồng bị tai nạn gãy tay không lao động được.
Mỗi bệnh nhân được hỗ trợ 10 triệu đồng.
Tới thăm nhiều giường bệnh của các bệnh nhân đang điều trị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ân cần thăm hỏi về tình hình sức khỏe của từng người bệnh.
Đồng thời động viên các bệnh nhân có niềm tin và nghị lực vượt qua bệnh tật.
Động viên thân nhân người bệnh vững tin vào đội ngũ thầy thuốc, y bác sĩ, điều dưỡng của Bệnh viện Ca Trung ương.